Trận lũ dữ dạng sáng ngày 5 tháng 8 xảy ra tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã khiến hàng chục ngôi nhà bị cuốn trôi.
Hàng trăm hecta lúa, ngô bị bùn đất vùi lấp, là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất trong trận lũ vừa qua.
Nhưng trong tang thương mất mát ấy, chính quyền và nhân dân huyện Bát Sát đã nhanh chóng chung tay chia sẻ.
Đùm bọc giúp đỡ nhau qua hoạn nạn khó khăn để nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất.
Cách đây chục năm, Sùng Hoàng đã từng xảy ra trận lũ lớn gây sạt lở nghiêm trọng, cướp đi sinh mạng của hơn 20 người.
Sau trận lũ ngày 5 tháng 8, có mặt tại thôn Sủng Hoàng 2, không thể nhận ra đây là ngôi làng trù phú đông vui của đồng bào Dao trước kia.
Toàn bộ 16 ngôi nhà cùng bộ đồ đạc, gia súc, gia cầm của người dân đã bị xóa sổ.
Mưa to, xong lũ quét đến, xong thì lại bỏ chạy lên trên đồi không. Xong mọi người chạy liên tục thì ai giỏi người đấy chạy thôi. Nếu mà còn con nhỏ thì phải khiêng đi hết.
Chỗ đấy thì mình đã bước ra khỏi, mình còn không bao giờ muốn trở lại nữa đâu.
Bởi vì sạt lở nó sẽ có thể ngày nào mà trời mưa to thì không biết khi nào nó sập thì mình cũng không biết bỏ chạy nữa.
Bây giờ chỗ đấy thì không có gì, mình đến đấy thì toàn đất đá hết rồi, mình cũng chả nhận ra đất của mình.
Còn đây là những hình ảnh tại xã Quang Kim, xã anh hùng trong thời kỳ đổi mới.
Nhiều người vẫn không thể nhận ra đâu là ruộng.
Đâu là vườn, ao chum hay sông suối.
Không chỉ thiệt hại nặng nề về người, Bát Xát còn có hàng trăm ngôi nhà bị lũ cuốn trôi, tốc mái.
Hơn 170 hectare hoa màu bị ngập úng và gãy đổ.
Trong đó xã Quang Kim ngập úng 80 hectare, Cốc San 50 hectare, Bản Qua 20 hectare.
Sau nỗi bàng hoàng lo sợ, người dân Bát Xát và các lực lượng đang khẩn trương khắc phục hậu quả trận mưa lũ gây ra.
Để khắc phục hậu quả mưa lũ, đoàn thanh niên huyện Bát Xát đã có sáng kiến.
Làm dây cắp treo tiếp tế các nhu yếu phẩm tới người dân Sùng Hoàng.
Đã có hàng chục ô tô từ thành phố Lào Cai chở lương thực thực phẩm như.
Mì tôm, gạo, bánh mì, kẹo, quần áo, thuốc men đến xã để trao tận tay người dân nơi đây.
Cái thôn Sùng Hoàng và các thôn đã bị chia cắt, cô lập hoàn toàn.
Cái thôn Sông Hoàng này là chia cắt bởi con suối chảy rất là xiết.
Không bằng cách nào qua đấy, cầu treo đã bị đứt và không liên lạc, không đi lại được nữa, giao thông.
Không thuận lợi.
Công tác tìm kiếm ba nạn nhân mất tích được các lực lượng chức năng trên địa bàn tích cực triển khai.
Công an huyện Bát Sát phối hợp với lực lượng địa phương chia thành 4 mũi tìm kiếm nạn nhân dọc suối Ngòi San.
Lực lượng công an huyện Bát Xát chúng tôi được chia ra làm 4 tổ để tìm kiếm các cái nạn nhân mất tích về trong ngày hôm qua.
Đặc biệt là chúng tôi chia làm 4 tổ xuất phát, điểm xuất phát bắt đầu từ Ủy ban nhân dân xã Phìn Ngan. Hai.
Tổ đi ngược từ Ủy ban nhân dân xã Phình An lên đến nhà nạn nhân, nơi nạn nhân nhà nạn nhân ở.
Tại điểm cái nhà nạn nhân thì nay cũng bị lũ quét trôi hết mất cả nhà rồi.
Những cái điểm xuất phát chúng tôi tìm là từ ủy ban xã, hai tổ hai bên bờ suối đi ngược lên.
Trong quang cảnh tan hoang sau trận lũ lịch sử, hình ảnh nhân dân các dân tộc huyện Bát Xát đoàn kết cùng nhau khắc phục khó khăn.
Và hình ảnh chiến sĩ công an, bộ đội, dân quân lăn lộn trong bùn đất, mưa gió sát cánh cùng người dân vượt lũ.
Đã phần nào làm vơi đi nỗi lo lắng, tiếp thêm sức mạnh cho các hộ dân vượt qua khó khăn trước mắt để sớm ổn định cuộc sống.